Ngày 19 tháng 5, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Long trọng tổ chức lễ khánh thành công trình cầu Vàm Cống và đường dẫn hai đầu cầu.
Cầu Vàm Cống được khởi công tháng 9 năm 2013, Hợp Long tháng 9 năm 2014.
Quy mô 6 làn xe gồm 4 làn ô tô, 2 làn xe máy, tốc độ thiết kế 80 km một giờ.
Tổng mức đầu tư được công bố vào thời điểm khởi công là gần 5.700 tỷ đồng.
Bằng vốn ODA của Hàn Quốc và vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam.
Cầu có chiều dài hơn 2.969 m, nằm cách bến cà Vàm Cống hiện hữu khoảng 2,5 km về phía hạ lưu.
Và cách cầu Cần Thơ khoảng 48 km về phía thượng lưu.
Đây là công trình thuộc dự án kết nối khu vực trung tâm đồng bằng Mekong.
Góp phần hoàn thiện mạng lưới giao thông khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tạo động lực phát triển kinh tế xã hội và tăng cường.
Bảo đảm quốc phòng an ninh trong khu vực.